Thế nhưng trạng thái dịu mát này sẽ nhanh chóng mất đi vì ngày hôm nay vùng thấp nóng phía Tây sẽ có quá trình mở rộng hơn về phía nước ta.
Chỉ khoảng một tiếng nữa thì toàn vùng sẽ có nắng và nhiệt độ thì tăng lên từng giờ.
Toàn bộ khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng như là các tỉnh Hòa Bình, Sơn La sẽ có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Giao động trong khoảng 35 ba mươi bảy độ.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là mức nhiệt tương đương với mức nhiệt tại nơi có bóng râm.
Còn trên thực tế, dưới hiệu ứng đô thị hóa và trên mặt đường nhựa bê tông thì nhiệt độ còn có thể lên tới ngưỡng 38, thậm chí là chạm 39 độ.
Bởi vậy chúng ta cần hạn chế lưu thông vào thời điểm ban trưa cũng như bổ sung thêm nước để tránh tình trạng mệt mỏi.
Dự báo đợt nắng nóng trên diện rộng lần này ở Bắc Bộ sẽ kéo dài nốt ngày hôm nay.
Sang đến ngày mai thì giải mây rông qua khu vực Bắc Bộ lại có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Cùng với những cơn mưa, nắng nóng ở khu vực này cũng sẽ giảm bớt.
Trong khi đó, tình trạng nắng và nóng tại Trung Bộ vẫn chưa hề có dấu hiệu thuyên giảm.
Dự báo hôm nay cũng như vài ba ngày tới, dưới tác động của hiệu ứng gió phơn nên nắng và nóng sẽ tiếp tục tiếp diễn.
Cho một suốt dọc các tỉnh thành Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 34 ba 37 độ.
Thế nhưng đến chiều tối mưa rông cục bộ có thể xảy ra dù trong khoảng thời gian ngắn và lượng mưa không nhiều.
Tuy nhiên trong cơn rông rất dễ xuất hiện lốc xoáy, sấm sét và cả gió giật mạnh.
Hôm nay vào ban ngày thì cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì tiết trời nắng giáo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là 28 ba 31 độ, còn Nam Bộ sẽ là 30 ba 33 độ.
Những cơn mưa rông sẽ xuất hiện vào buổi chiều tối.
Và dù không kéo dài, có lượng lớn trên diện rộng, nhưng một vài nơi cục bộ có mưa rào và rông kèm theo sấm sét.
Nên sẽ phần nào ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông cũng như du lịch trên khu vực.
Trên biển trong ngày và đêm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Trong đó bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và cả khu vực vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật, vì thế các tàu thuyền hoạt động cần hết sức lưu ý.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.